Thưa quý vị và các bạn, không còn là hiện tượng đơn lẻ tác động tới sự hiếu kỳ để thu hút công chúng.
Thời gian qua, web series, phim chiếu mạng, web fiction, văn học mạng, webtoon, truyện tranh mạng và một số loại hình văn hóa phẩm khác được phát triển trên nền tảng Internet đang ngày càng phổ biến và xuất hiện với tốc độ nhanh chóng.
Đây là cơ hội cho các nghệ sĩ mới, tuy nhiên cũng tiềm ẩn không ít thách thức.
Cộng đồng, các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo về lĩnh vực văn hóa, nhiều nghệ sĩ trẻ cũng đang được tạo điều kiện để đưa đứa con tinh thần đến với người đọc.
Trong đó, có sáng tác đã trở thành đầu sách in bán chạy, nhận được đánh giá tốt từ phía công chúng phổ thông, đơn cử như trường hợp Trên đường băng và Cà phê cùng Tony của Tony Buổi Sáng, Cuộc đời tròn hay méo của Cu Chí, tập sách Sự đã rồi anh ngồi anh hát của Lu.
Trong khi đó, trong vòng 10 năm qua tại Việt Nam, nhạc số dường như đang thắng thế các hãng ghi âm băng đĩa.
Ngày nay, nghệ sĩ Việt Nam có vẻ ít sự hứng thú đối với việc sản xuất ra mắt các album, đĩa đơn để phục vụ khán giả.
Ở chiều ngược lại, dường như thính giả mua album âm nhạc với mục đích sưu tầm hơn là phục vụ sở thích nghe nhạc.
Thay vào đó, lựa chọn phát hành các tác phẩm âm nhạc theo hình thức trực tuyến ngày một phổ biến.
Nhất là nghệ sĩ trẻ thuộc các trào lưu rap, rock, indie, âm nhạc độc lập.
Sự cạnh tranh khốc liệt giữa các website nhạc số hiện nay được thể hiện qua việc sở hữu các gương mặt ca khúc độc quyền.
Đáng chú ý, sân chơi này không chỉ có sự tham gia của các ông lớn trong nước.
Mà còn có sự xuất hiện của các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ nhạc số đến từ nước ngoài.
Nhìn ra thế giới, trào lưu xuất bản phát hành văn hóa phẩm trực tuyến đã không còn xa lạ.
Thậm chí còn tạo nên thành công cho nhiều tập đoàn công nghệ.
Đồng thời gây áp lực không nhỏ cho ngành công nghiệp giải trí truyền thống.
Không quá lời khi cho rằng chính phim chiếu mạng, sách điện tử là tiền đề cho những đế chế mới của công nghiệp văn hóa.
Như Amazon, Netflix hay YouTube tấn công thị trường toàn cầu.
Thí dụ từ một doanh nghiệp cho thuê băng đĩa trực tuyến.
Netflix trở thành một tập đoàn cung cấp dữ liệu video thu phí theo yêu cầu với lợi nhuận.
Lên tới gần 16 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Đáng chú ý, nguồn thu nhập này có đóng góp đáng kể từ những bộ phim truyền hình và phim điện ảnh.
Do Netflix đầu tư công chiếu độc quyền trên website và ứng dụng của tập đoàn này.
Tương tự là trường hợp của Amazon với mạng sách điện tử nổi tiếng của mình.
Trong nhiều năm qua, tập đoàn này không chỉ tập trung phát triển phần mềm ứng dụng, thiết bị đọc sách.
Mà còn tìm kiếm hỗ trợ các tác giả độc lập.
tập đoàn này cũng có thể tập trung phát triển phần mềm ứng dụng thiết bị đọc sách
Các tập đoàn lớn, các tác giả văn học, truyện tranh hay đạo diễn phim chiếu mạng tại Hàn Quốc, Trung Quốc hay Nhật Bản.
Vẫn có thể kiếm được những khoản tiền lớn nhờ website thu phí và sự ủng hộ của người hâm mộ.
Trước làn sóng xuất bản phát hành văn hóa phẩm bằng con đường trực tuyến mang tính toàn cầu như vậy.
Những hành động cụ thể của một số công ty giải trí, tác giả, nghệ sĩ tại Việt Nam cho thấy một sự thức thời và táo bạo.
điều này càng trở nên đặc biệt hơn khi các tập đoàn này có thể tập trung phát triển
Các tập đoàn khổng lồ về cung cấp dịch vụ phim chiếu mạng, văn học mạng, nhạc trực tuyến có trả phí hoặc miễn phí.
Như Netflix, Spotify, rồi có thể là Amazon sẽ vươn tới Việt Nam.
Trong ba cái tên được nêu, Spotify dường như đã khá nhanh chân khi họ không chỉ cung cấp dịch vụ.
Mà còn hợp tác trực tiếp với nhiều nghệ sĩ, ban nhạc trẻ, ca sĩ tiềm năng và nổi tiếng tại Việt Nam.
Như Đen Vâu, Ngọt Ben. Về phía Netflix.
Dịch vụ này cũng đang Việt hóa kho phim độc quyền của họ với tốc độ nhanh chóng mặt.
Rõ ràng, việc các tập đoàn nước ngoài chuyên cung cấp dịch vụ phim, âm nhạc, văn học trực tuyến.
Đang phả hơi nóng vào cộng đồng mạng Việt Nam cho thấy tiềm năng phát triển của lĩnh vực này.
Tại nước ta còn tương đối lớn, đặc biệt là khi đối chiếu với lượng người dùng internet khổng lồ hiện nay.
Đó là chưa kể các đơn vị cung cấp những dịch vụ tương tự tại Việt Nam vẫn còn non trẻ.
Chưa hợp tác được với nhiều nhà sản xuất.
Nghệ sĩ tên tuổi trong nước và quốc tế. Như vậy, nếu không có chiến lược, động thái phù hợp về phát triển văn học mạng.
Phim chiếu mạng nói riêng, cùng các loại hình văn hóa phẩm trực tuyến nói chung.
Thị trường này có nguy cơ rơi vào tay các ông lớn ở nước ngoài.
Sự xâm nhập và phát triển của các mạng xã hội như Facebook, YouTube.
Đã cung cấp bài học rất cụ thể cho vấn đề này.
Thực tế nêu trên đã cho thấy sự cần thiết của một chiến lược phát triển.
Dịch vụ cung cấp văn hóa phẩm trực tuyến có tính lâu dài tại Việt Nam.
Đòi hỏi sự tham gia rộng rãi từ nhiều phía.
Bao gồm các tập đoàn giải trí, các nhà sản xuất, các nghệ sĩ, người nổi tiếng.
Trong đó, bên cạnh việc bổ sung quy định về pháp luật chế tài quản lý chất lượng.
Các văn hóa phẩm trực tuyến. Đã đến lúc cần phải tạo ra các sân chơi.
Bảng xếp hạng, cuộc thi, giải thưởng để khuyến khích hướng đi mới này.
Thí dụ việc cho phép những dự án điện ảnh, văn học.
Âm nhạc mạng có chất lượng được tham gia các cuộc thi.
Cạnh tranh trực tiếp với các tác phẩm được xuất bản phát hành theo hình thức truyền thống.
Đây thực tế cũng là hướng đi của các tập đoàn lớn như Netflix.
Không thể phủ nhận nhiều bộ phim độc lập trình chiếu độc quyền trên nền tảng web.
Và ứng dụng video do tập đoàn này đầu tư đã tham dự và giành nhiều giải thưởng điện ảnh quốc tế quan trọng.
Từ thành tựu được ghi nhận qua các giải thưởng này.
Netflix vừa nâng cao được uy tín.
Vừa thu hút thêm khán giả trên thế giới đến với họ.
Kinh nghiệm từ Netflix và nhiều dịch vụ cung cấp video, sách, ấn phẩm trực tuyến có thu phí.
Chắc chắn là tham khảo hữu ích cho doanh nghiệp, tác giả, nghệ sĩ Việt Nam.
Khi tham gia một thị trường mới và sôi động.
Với sự ủng hộ từ phía người sử dụng internet, web drama, web fiction.
Và nhiều loại văn hóa phẩm được phát hành trên website.
Ứng dụng theo hình thức miễn phí và trả phí.
Hứa hẹn sẽ có những đột phá trong thời gian tới.
Và cùng với đó là sự tăng trưởng của doanh nghiệp cung ứng các loại hình giải trí này.
Đây vừa là thời cơ.
Song cũng là thách thức không nhỏ đối với các tập đoàn giải trí, giới nghệ sĩ.
Bởi lẽ nếu không tận dụng cơ hội.
Chỉ chạy theo lợi nhuận trước mắt.
Sử dụng những nội dung rẻ tiền được đăng tải tràn lan trên mạng xã hội.
Blog, YouTube và nhiều ứng dụng di động như hiện nay.
Thì việc đánh mất thị.
Phần, số lượng người truy cập, theo dõi vào tay các tập đoàn giải trí nước ngoài.
Sẽ chỉ còn là câu chuyện thời gian.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Hướng phát triển bền vững cho các văn hóa phẩm trực tuyến của tác giả Phan Kỷ.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.